Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã phê duyệt chương trình cho vay 4 năm trị giá 15,6 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Đây là một phần của gói hỗ trợ quốc tế lớn hơn trị giá 115 tỷ đô la Mỹ để giúp Kiev đáp ứng các nhu cầu tài chính khẩn cấp.
Quyết định của IMF mở đường cho việc giải ngân ngay lập tức khoảng 2,7 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Khoản vay theo cơ chế quỹ mở rộng này là chương trình tài chính lớn đầu tiên được IMF phê duyệt.
Cho một quốc gia đang trải qua xung đột quy mô lớn.
Chương trình trước đó của IMF trị giá 5 tỷ đô la Mỹ dành cho Ukraine đã hết hạn vào năm ngoái.
Quyết định này chính thức hóa một thỏa thuận cấp chuyên gia của IMF đạt được với Ukraine vào ngày 21 tháng 3 vừa qua.
Trong đó có tính đến con đường Ukraine gia nhập Liên minh châu Âu sau chiến tranh.
Theo IMF, thỏa thuận này dự kiến sẽ giúp giải phóng nguồn tài chính ưu đãi quy mô lớn dành cho Ukraine.
Từ các nhà tài trợ và đối tác quốc tế khác.